Khi vùng thấp nóng phía Tây yếu đi nhanh, hiệu ứng gió phơn cũng giảm, diện nóng ở miền Trung sẽ thu hẹp lại, chỉ còn xuất hiện ở các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho tới Bình Thuận.
Cường độ nắng cũng không còn gây gắt nữa, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Trung Bộ sẽ giảm xuống còn 35 ba mươi bảy độ.
Một số nơi ở khu vực vùng núi phía Tây như Hương Khê, Đông Hà hay Nam Đông vẫn xảy ra nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao là 38 40 độ.
Và dự báo thì phải đến hết ngày 23 tháng 5 thì nắng nóng ở miền Trung mới chấm dứt hoàn toàn.
Trong khi đó ở phía nam, gió mùa Tây Nam đang trong giai đoạn hoạt động trở lại nhưng chưa phải là mức mạnh.
Vì thế trong đêm nay ở Nam Bộ và Tây Nguyên mưa vẫn chỉ xuất hiện một vài nơi.
Ngày mai cả hai khu vực này trời vẫn còn nắng giáo với mức nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên sẽ là từ 33 cho đến 35 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, nền nhiệt cao nhất trong ngày giao động trong khoảng là từ 34 cho đến 35 độ ở khu vực các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Và 33 ba mươi bốn độ là mức nhiệt thuộc các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Chiều và tối mai gió tây nam hoạt động mạnh hơn.
Ở khu vực Nam Bộ cũng như là phần phía nam của khu vực Tây Nguyên có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng khả năng xuất hiện tố, lốc và gió giật mạnh.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần lưu ý tới hiện tượng tố lốc và gió giật mạnh.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa trong đêm nay và ngày mai không mưa, gió hướng nam đến tây nam cường độ cấp 4.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng Tây Nam với cường độ cấp 4, cấp 5 và có mưa rông rải rác về chiều và tối.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.